Thưa quý vị, trong suốt cuộc hành trình tìm đường cứu nước cho đến khi nước nhà được độc lập, rồi đến tận những năm cuối đời.
Bác Hồ kính yêu chỉ sắp xếp được hai lần về thăm quê hương.
Trong lần về thăm quê hương thứ hai vào ngày 9 tháng 12 năm 1961, đã để lại nhiều câu chuyện xúc động trong lòng người dân Nghệ An.
Giản dị, gần gũi, chan chứa ân tình là hình ảnh hai lần Bác Hồ về thăm quê hương Nghệ An sau mấy chục năm ra đi tìm đường cứu nước, giành độc lập cho dân tộc.
Tháng 6 năm 1957, sau hơn 50 năm xa cách, Bác Hồ mới có dịp trở lại thăm quê hương Nghệ An.
Với bộ quần áo kaki, đôi dép cao su, Bác Hồ về quê ở xã Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Gặp lại đồng bào quê hương, bác rất xúc động.
Người bắt tay vẫy chào bà con vẫn giữ cho mình chất giọng Nghệ An.
Bác trải lòng với nhân dân quê nhà, người ta về thăm quê thì mừng mừng tủi tủi.
Tôi về thăm quê chỉ thấy mừng mừng là vì bây giờ nước ta được độc lập tự do.
Nhân dân được sống cuộc sống hạnh phúc, ai cũng có cơm ăn, áo mặc, các cháu được học hành.
Ở mỗi nơi bác đến thăm, bác khen ngợi những thành tích mà nhân dân quê nhà đã đạt được.
Và nhắc nhở đồng bào, cán bộ phải ra sức phát triển nông nghiệp, công nghiệp.
Rồi bác đọc câu thơ: "Quê hương nghĩa trọng tình cao, 50 năm ấy biết bao nhiêu tình."
4 năm sau, người trở lại thăm Nghệ An lần thứ hai.
Đây là chuyến thăm mà người đã hứa với Đảng bộ.
Nhân dân quê nhà trong chuyến thăm lần thứ nhất.
Do bận công việc nước nhà chưa về thăm quê được, nhưng người luôn viết thư thăm hỏi từng nhà, từng xã.
Khi các đồng chí lãnh đạo tỉnh địa phương ra Hà Nội công tác, nếu có điều kiện, bác đều gặp gỡ, ân cần hỏi thăm về quê hương.
Năm 1969, trong bức thư cuối cùng gửi Ban chấp hành Đảng bộ Nghệ An.
Bác đã căn dặn cán bộ đảng viên cần khuyến khích nhân dân góp phần xây dựng Đảng, góp ý kiến để chọn người vào Đảng.
Tuyển chọn cán bộ lãnh đạo để mối quan hệ máu thịt giữa Đảng và nhân dân ngày càng thêm gắn bó.
Nghệ An cần khôi phục và phát triển kinh tế, hết sức chăm lo đời sống nhân dân.
Cuối thư người viết, Nghệ An là một tỉnh rộng lớn, có tài nguyên phong phú, nhân dân cần cù, lao động.
Bác mong đồng bào và đồng chí tỉnh nhà ra sức phấn đấu, làm cho Nghệ An mau trở thành một trong những tỉnh khá nhất miền Bắc.
Thấm nhuần lời dạy của Bác, Nghệ An đã tiến từng bước dài trên nhiều lĩnh vực của đời sống.
Những cái lời dạy của Người cho đến hôm nay vẫn mang cái tính định hướng rất quan trọng.
Bác dạy chúng ta phải phát triển kinh tế, phải ổn định chính trị, phải phát triển văn hóa, là một trong những tỉnh kiểu mẫu cả nước.
Thì cho đến hôm nay càng thấy là một điều chúng ta phải cố gắng thực hiện để mà hơn ai hết.
Nghệ An có quyền tự hào sinh ra Chủ tịch Hồ Chí Minh và tự hào là đi đầu trong cái việc thực hiện.
Nghệ An hôm nay, từ miền xuôi lên miền ngược, từ thành thị đến nông thôn đều có những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Đời sống vật chất tinh thần của người dân không ngừng được cải thiện.
Là địa phương hội tụ nhiều tiềm năng cả về tự nhiên và con người, với truyền thống cách mạng lâu đời.
Nghệ An có đủ khả năng để trở thành một tỉnh khá nhất miền Bắc như Bác Hồ hằng mong muốn.